Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đến 6 giờ ngày 1 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 12 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đều có liên quan đến Bệnh viện Đà Nẵng, gồm 5 ca tại Quảng Nam và 7 ca tại Đà Nẵng.
Nâng tổng số ca mắc lên 558 người.
Hôm nay, Bộ Y tế cũng công bố thêm ca tử vong thứ ba do COVID-19 tại Việt Nam.
Trong 558 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 373 ca.
Số ca còn đang điều trị là 182 ca.
Số ca tử vong 3 ca.
Ca tử vong thứ hai là bệnh nhân 437, là nam, sinh năm 1959.
Trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Bệnh nhân có tiền sử mắc suy thận mạn, đã điều trị suy thận và chạy thận nhân tạo.
Bệnh nhân tử vong vì sốc nhiễm trùng trên nền bệnh lý nặng.
Ca tử vong thứ ba là bệnh nhân 499, là nữ, sinh năm 1952.
Nguyên nhân tử vong của bệnh nhân do ung thư đường máu ác tính.
Giai đoạn cuối, viêm phổi nặng và COVID-19.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 91.462 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 953 người.
Cách ly tập trung tại các cơ sở khác là 18.063 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú là 72.446 người.